Quý vị và các bạn hãy cùng theo dõi tiểu mục Phố phường 360. Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh có văn bản gửi Bộ Giao thông Vận tải đề xuất các biện pháp bảo đảm trật tự an toàn giao thông cho khu vực sân bay Tân Sơn Nhất, trong đó có đề nghị tăng các chuyến bay đêm để tránh kẹt xe và giảm tải.
Theo Ủy ban nhân dân thành phố Hồ Chí Minh, trong thời gian gần đây, các trục đường ra vào khu vực sân bay quốc tế Tân Sơn Nhất đã quá tải, mật độ phương tiện cao nên tình hình giao thông rất khó khăn, thường xuyên xảy ra ùn tắc, ảnh hưởng rất lớn đến đời sống của người dân và hoạt động của sân bay.
Dự báo nhu cầu đi lại tại khu vực này sẽ tiếp tục tăng cao, nhất là trong dịp Tết, để nhanh chóng khắc phục và làm chuyển biến tình hình.
Ủy ban nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh đề nghị thực hiện ngay giải pháp điều tiết chuyến bay giữa khung giờ cao điểm và khung giờ thấp điểm, cụ thể là tăng cường các chuyến bay đêm từ 22 giờ đến 5 giờ và hạn chế tăng các chuyến bay vào ban ngày từ 6 giờ đến 22 giờ, nhất là trong dịp Tết.
Trong những ngày giáp Tết Nguyên đán, tình hình giao thông trên địa bàn thủ đô diễn biến phức tạp.
Trước tình trạng này, mới đây, Giám đốc Công an thành phố Hà Nội đã chỉ đạo tăng cường 200 cảnh sát cơ động phối hợp với lực lượng cảnh sát giao thông làm nhiệm vụ chỉ huy, điều khiển giao thông trong giờ cao điểm từ ngày 6 tháng 1 đến hết ngày 15 tháng 2.
Công an thành phố đang tập trung triển khai nhiều giải pháp đồng bộ, phân công các tổ đội trực 100% quân số, tăng cường thêm 200 cảnh sát cơ động, hỗ trợ tại 361 ngã tư và 4 tuyến đường ngoại ô vào thành phố.
Vào dịp Tết, Hà Nội sẽ có khoảng 60 điểm chợ hoa được tổ chức nhằm phục vụ nhu cầu của người dân, chưa kể sẽ có rất nhiều khu vui chơi, lễ hội đầu xuân cũng được tổ chức.
Vì vậy, việc tăng cường lực lượng cảnh sát cơ động sẽ giúp bảo đảm được trật tự đô thị, giảm tình trạng ùn tắc giao thông tại thành phố, tăng cường ý thức của người dân vào dịp đầu năm mới.
Ngày 10 tháng 1 tại thành phố Hạ Long, Quảng Ninh, tổ chức Bảo tồn Thiên nhiên Quốc tế IUCN và thành phố Hạ Long.
Tổ chức chương trình thu gom rác trên biển với chủ đề Liên minh hành động vì một Hạ Long xanh.
Đại sứ Hoa Kỳ tại Việt Nam Ted Osius và hơn 100 tình nguyện viên đến từ các doanh nghiệp, tổ chức phi chính phủ, cơ quan nhà nước và học sinh sinh viên đã cùng tham gia chương trình.
Đây là hoạt động nằm trong khuôn khổ dự án Liên minh Hạ Long Cát Bà, một sáng kiến được thực hiện trong 3 năm với sự tài trợ của Cơ quan Phát triển Quốc tế Hoa Kỳ.
Trước đó, việc tổ chức thu gom rác trên biển được thực hiện lần đầu tiên vào tháng 6 năm 2016.
Mục tiêu của hoạt động này là nâng cao nhận thức về tầm quan trọng của công tác bảo vệ môi trường tại Việt Nam.
Về tầm quan trọng của công tác bảo vệ môi trường tại Việt Nam nói chung và di sản thiên nhiên thế giới Vịnh Hạ Long nói riêng.
Tuy nhiên gần đây thì loại hình nghệ thuật này bắt đầu len lỏi về các phố thị tỉnh lẻ.
Qua đó đã góp phần làm sinh động, đa dạng cho môi trường nghệ thuật cũng như đời sống giải trí của người dân.
Và ngay bây giờ thì chúng tôi muốn mời quý vị và các bạn hãy cùng tìm đến và cảm nhận không gian nghệ thuật kịch cà phê đầu tiên tại thành phố Long Xuyên, tỉnh An Giang.
Hiện nay ở thành phố Long Xuyên có đa dạng mô hình giải trí như hát với nhau, cà phê kịch acoustic, phim chiếu rạp.
Nhưng gần đây, loại hình nghệ thuật kịch cà phê đang được thịnh hành và được giới trẻ rất quan tâm, yêu.
Với mong muốn tạo nên một ngôi nhà chung, một sân chơi cuối tuần cho những bạn yêu bộ môn kịch nói ở An Giang trau dồi học hỏi.
Đồng thời tạo không gian thư giãn, nơi để những người bạn, gia đình gặp gỡ, chia sẻ sau những giây phút làm việc mệt mỏi.
Từ đấy kịch cà phê và song hành đó cũng là sự ra đời của nhóm kịch Đời Cười với người khởi xướng là đạo diễn Duy Hòa.
Khi mà các anh em ở đây.
Tập hợp lại để làm cái nhóm Đời Cười thì các anh em rất là tâm huyết để cho ra một cái nhóm kịch.
Gọi là nhóm kịch nho nhỏ thôi chứ cũng không nói là lớn gì cho nhiều, nó hoành tráng quy mô gì.
Chỉ là giống như một cái sân chơi để cho các anh em mà có cái nghề diễn để đến để sinh hoạt.
Để được thể hiện mình, để được là cháy bỏng cái đam mê của mình nào giờ.
Thì khi mà Hòa.
Dựng ra cái vở Cánh Đồng Gió và chính thức ra đời nhóm kịch thì tại ở một cái quán cà phê cộng.
Thì được đón tiếp của rất nhiều khán giả đến và họ rất thích.
Thì Hòa cũng không ngờ là sẽ được đón nhận như vậy.
Và nhiều người nói thôi Hòa hơi gắng giữ cái mô hình này vì mô hình này rất là hay.
Đã có nhiều định nghĩa, nhận định về kịch cà phê.
Tuy nhiên, theo cách hiểu nôm na nhất.
Thì kịch cà phê đơn giản là những vở kịch được diễn trong quán cà phê.
Thay vì được diễn tại các sân khấu kịch lớn hay nhà hát lớn.
Dù biểu diễn trong không gian nhỏ, hẹp.
Về điều kiện âm thanh, ánh sáng, trang phục không đầy đủ.
Tuy nhiên, kịch cà phê vẫn thể hiện trọn vẹn thông điệp của từng vở diễn.
và có lối diễn xuất khá chuyên nghiệp.
Cũng rất là mới đối với những cái người dân ở đây.
Tại vì mình thấy cuối tuần mà họ được xem kịch này nọ để thư giãn.
Để mà tụ tập gia đình hội họp với nhau thì rất là vui.
Và vở kịch thì nó lại có bi hài lẫn lộn.
Cho nên khi mình xem mình cũng thấy thích lắm.
Rồi với lại sau mỗi cái vở kịch nó có cái câu chuyện nó để lại trong lòng của mình.
Nó cũng cho mình một cái sự rút kinh nghiệm trong cuộc sống của mình.
Mình cũng thích.
Thật ra thì mình khi đi xem kịch đó, mình mua vé thì mình cứ nghĩ là mình sẽ mua nước riêng.
Nhưng mà khi mà được.
Xem rồi được phục vụ nước rồi trong phòng như vậy cũng là âm thanh cũng tốt.
Thì mình thấy là rất là ổn.
Như tên gọi của nó, khán giả đến xem kịch luôn có một ly cà phê hay ly nước uống theo sở thích.
So với những loại hình nghệ thuật khác.
Thì kịch cà phê mang đến cho khán giả một không gian vô cùng ấm áp, thú vị và rất đỗi nhân văn.
Đến với kịch cà phê, khán giả có thể vừa thưởng thức ly cà phê.
Vừa hưởng thụ một bộ môn kịch nói với hình thức thính phòng.
Được lắng nghe, được cảm nhận những âm thanh chân thật, gần gũi. Tôi nói khoan có mấy người nghĩ đi đâu vậy?
Cùng những biểu cảm khóc cười rất thật của từng nhân vật.
Đây đúng là một sự kiện, một sân chơi rất là tốt cho giới trẻ.
Tại vì trước cái lịch thi cử này thì tụi em được cảm thấy là thư giãn đầu óc và sẽ là thi tốt hơn.
Cái không khí.
Là tạo được cho cái khán giả thì có nhiều cái xúc cảm và cảm xúc đối với sân khấu cũng như làm quen được với những diễn viên mới.
Nhóm kịch Đời Cười vừa có những thế hệ diễn viên gạo cội, bên cạnh cũng có nhiều diễn viên không chuyên, còn rất trẻ.
Dù là vị trí hay đơn vị nào, thì chung quy lại, họ là những người vì nghệ thuật, đam mê diễn xuất, gặp nhau và cùng nhau cháy hết mình trên sân khấu.
Chỉ hai chữ để diễn tả khi đến nhóm kịch Đời Cười này thôi là đam mê.
Và cái điều mong muốn mà gửi đến là muốn gửi cho khán giả những cái gì mà mình thích.
Từ lúc thành lập đến nay, nhóm kịch Đời Cười đã giới thiệu đến khán giả được 6 vở diễn.
Mỗi vở diễn đều được Hội đồng thẩm định của Sở Văn hóa, Thể thao và Du lịch An Giang đánh giá cao, cũng như được khán giả đón đợi rất nhiệt tình.
Hiện nay, sân khấu nơi nhóm kịch Đời Cười hoạt động.
Đều sáng đèn vào mỗi chủ nhật tại quán cà phê Diamond trên đường Nguyễn Văn Linh tại thành phố Long Xuyên.
Theo lời của nghệ sĩ nhân dân Hồng Vân, kịch cà phê là nơi ươm mầm, tìm kiếm những tài năng triển vọng của kịch nghệ.
Là cầu nối đem kịch đến gần hơn với sinh viên và đông đảo công chúng.
Nếu được đầu tư nghiêm túc, kịch cà phê sẽ có nhiều đóng góp tích cực, mang lại sức sống mới.
Và góp phần thúc đẩy sự phát triển của sân khấu.
Kịch nói riêng và nghệ thuật nói chung.
Ở thành phố Hồ Chí Minh có một con hẻm được gọi là hẻm ông Tiên.
Bởi ở con hẻm ấy thì vượt qua những nỗi lo cơm áo thường ngày.
Nhiều người dân ở Sài Gòn đã chọn một cách sống đầy ý nghĩa khi chung tay vì người nghèo.
Đẹp như chuyện cổ tích giữa đời thường.
Với những người dân thiện lương ở con hẻm này, giá trị sống được chọn chính là không phải bạn sống được bao lâu.
Mà bạn làm được những gì trong.
Con hẻm mang tên Hẻm Ông Tiên ấy tại địa chỉ 96 phố Phan Đình Phùng, Phú Nhuận, thành phố Hồ Chí Minh.
Những người già ở đây kể, ngày xưa ở đầu hẻm 96 Phan Đình Phùng, Phú Nhuận.
Có một người thầy thuốc rất giỏi, trị được nhiều loại bệnh cho dân nên được ví như là ông tiên.
Tên hẻm bắt đầu từ đó.
Nhưng để cái tên hẻm Ông Tiên càng trở nên thân thuộc hơn.
Một hành trình dài của sự thiện lương những người dân nơi đây.
Ngay cả trong những cơn khó khăn thắt ngặt nhất.
Những người dân trong hẻm vẫn tìm cách giúp đỡ những người nghèo khó chung quanh mình.
Giờ thì với người dân thành phố Hồ Chí Minh, hẻm Ông Tiên là điều gì đó rất thật và rất thân thuộc với họ.
Khi mà mọi thứ ở đây đều được miễn phí cho người nghèo và người khuyết tật.
Từ những ly trà đá, vị thuốc tây, bơm vá xe, xe ôm.
Cho đến trại hòm, tất cả đều miễn phí.
Nghe đến đây, nhiều người sẽ nghĩ rằng ắt hẳn đằng sau những dịch vụ từ thiện này.
Sẽ có một mạnh thường quân nào đó hào phóng tài trợ.
Thế nhưng không, tất cả lại bắt đầu từ một người đàn ông chạy xe ôm ngay đầu hẻm.
Đó là ông Đỗ Văn Út, tên thường gọi là Việt.
Năm nay đã 54 tuổi, quê thành phố Hồ Chí Minh.
Người đàn ông ấy cùng vợ.
Suốt 10 năm qua, cùng nhau kết nối, duy trì những dịch vụ miễn phí của hẻm ông Tiên.
Tuyến đường mà Phan Đình Phùng này nè, lúc trước thì xe bốn bánh chạy hai chiều hay có bị đụng xe.
Thì mỗi lần mà nghe đụng cái rầm cái chạy ra coi người ta bị thương tích làm sao.
Nếu mà ít thì mình sơ cấp cứu, mà muốn sơ cấp cứu thì phải chạy lên tiệm thuốc tây mua bông băng về.
Mình mới sơ cấp cứu được. Còn.
Mỗi lần mà chạy lên trên đó đó thì thấy nhà thuốc tây đóng cửa.
Về đây ba người mới hùn tiền lại mua một cái tủ thuốc nhỏ để sơ cấp cứu.
Sau này có những mạnh thường quân thấy như vậy thì người ta cho thuốc.
Thuốc nào hay người ta cho mình mới làm cái thùng thuốc tê lớn.
Người ta hay nói, nghĩa tử là nghĩa tận.
Ông Út sau vài lần phải làm đơn giúp những người trong xóm.
Chứng nhận hộ nghèo, Hồng có được chiếc hòm miễn phí, đã chợt nghĩ đến việc tìm cách an ủi những gia đình nghèo.
Vậy là bỏ ngoài tai những điều tiếng ban đầu, ông Út loay hoay đi tìm, đi xin, rồi bất kể đêm ngày.
Chỉ cần nhận được điện thoại từ những gia đình nghèo khó cần trợ giúp.
Ông Út lại lên đường tìm đến gia đình họ, làm mọi công việc cần thiết.
Chỉ để những người nghèo cảm thấy họ không cô đơn ở chốn.
ông úc lại lên đường tìm đến gia đình họ làm mọi công việc cần thiết
Cứ giang tay giúp đời dù hoàn cảnh của mình còn nhiều khó khăn.
Chồng vá xe, vợ làm lao công thời vụ.
Cùng đứa con sống chung trong căn phòng chỉ chưa đầy 10 mét vuông ở đường Cô Giang, Phú Nhuận, từ hồi đi kinh tế mới về.
Nhưng ai đến với căn trọ của vợ chồng ông đều cảm nhận sự hạnh phúc ấm áp.
Khi mà cuộc sống của họ, niềm vui chính là sự cho đi.
Hồi đó là ở thành phố đi kinh tế mới.
Xong rồi quay lại thì thấy khổ.
Mình có nói chứ ước gì mình giàu để mình làm từ thiện rồi.
Chờ hoài đâu thấy dầu đâu.
Thôi nghèo cũng làm được thì mình làm ít thôi.
Nghề mình làm ít thì nói chung mình không có tiền thì mình cũng có công cũng làm cũng được.
Chứ không đợi dầu đâu.
Như đang làm, đang sửa xe, đang vá xe gì đó.
Mà điện thoại có ai mà mất á, ở đâu Hóc Môn hay đâu cũng vậy.
Cũng phải bỏ đó, không có làm nữa.
Rồi chạy đi lo đám tang cho người ta.
Chứ mình người chết mình không thể nào mình hẹn được.
Lúc mà mình bỏ đi vậy đó thì ở đây ai cũng nói.
Chắc cho hòm thế nào cũng có tiền trong đó.
Đó, thì người ta đưa tiền mình không lấy.
Thì lúc đó người ta mới biết là cái công của mình bỏ ra thôi.
Chứ còn ngoài ra không có nhận tiền thù lao gì hết.
Và rồi tinh thần thiện nguyện của ông Út với những việc làm đơn sơ.
Không bóng bẩy, không ồn ào.
Cứ thế âm thầm len lỏi vào đời sống của những người dân trong hẻm.
Nhiều người sẵn sàng chung tay cùng.
Ông lan tỏa tình thương ấm áp này.
Ông Hoàng Trung Kiên và bà Phạm Thị Kim Oanh là những tấm lòng thơm thảo như thế.
Ông Kiên và bà Oanh kêu gọi mọi người gom góp quần áo cũ hay những phần quà.
Ai cho gì thì lấy.
Rồi về chọn lọc từng cái để mang đến cho người dân vùng sâu, vùng xa.
Ngoài ra, ông cũng cùng với ông Út kêu gọi mọi người đóng góp để trợ cấp cho những hoàn cảnh khó khăn.
Tật nguyền ở chính khu vực mình sinh sống.
Đi xong cái cứ quăng đại vậy đó.
Chú đi cái là người ta đồ đạc người ta cứ quăng đại là mình biết, về mình biết ồ quăng đống đây.
Cái 5-10 bao là chú dở đi.
Còn ai mà để mấy chục bao phải đem lên lầu.
Dự trữ là bỏ long não.
Vậy là thời gian cứ trôi.
Cuộc sống cứ bộn bề.
Nhưng giữa đô thị ồn ào.
Hẻm Ông Tiền vẫn tiếp tục tồn.
Tại đầy ắp nghĩa tình.
Khiến người ta tin rằng.
Dẫu có thế nào.
Những tấm lòng thơm thảo sẽ không bao giờ mất.
Và đó là giá trị đích thực của thành phố Hồ Chí Minh.
Những hình ảnh vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Nhịp sống đô thị tuần này của chúng tôi.
Kính chào tạm biệt.